công an huyện trần đề tỉnh sóc trăng triệu tập hai cá nhân đều trú tại thị trấn trần đề để ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính

còn hành vi cung cấp chia sẻ thông tin
Giả về dịch COVID-19 nhằm thu hút sự chú ý, gây hoang mang dư luận. Công an huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng triệu tập hai cá nhân đều trú tại thị trấn Trần Đề để ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính. Theo đó, hành vi của một cá nhân là thu thập, xử lý và sử dụng thông tin của tổ chức cá nhân mà không được sự đồng ý bị xử phạt 5 triệu đồng. Còn hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân của cá nhân còn lại bị xử phạt 7,5 triệu đồng.
Được biết cả hai hành vi của hai cá nhân trên đều tung tin sai sự thật liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Tại cơ quan công an, hai cá nhân đã nhận thức rõ hành vi sai phạm, gỡ bỏ bài viết trên mạng xã hội và cam kết không tái phạm.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Định ngày hôm nay cho biết đã phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với 16 bị can phạm tội mua bán trái phép chất ma túy, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Chuyển tạm giam 16 bị can để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi phạm tội và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh phối hợp cùng Công an thành phố Quy Nhơn đồng loạt đột kích hai phòng trọ.
Một căn hộ trung cư ở phường Quang Trung và một khách sạn tại phường Gành Ráng. Tại đây, lực lượng phát hiện 48 đối tượng gồm
Nam và 17 nữ. Tiến hành test nhanh, phát hiện 32 đối tượng dương tính với ma túy, gồm 18 nam và 14 nữ.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng thu giữ 1.300 viên MDMA, hơn 591 gram và 260,46 gram ketamin, 61 viên đạn cao su.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.